Tin an ninh trật tự.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Sao Guiping, 28 tuổi, quốc tịch Trung Quốc về hành vi giết người.
Một người phụ nữ là đồng hương Trung Quốc của mình rồi phân xác ném xuống sông Hàn.
Theo cáo trạng, cuối năm 2019, Sao Guiping cùng với bạn gái đến Đà Nẵng chơi tại sòng bài Crown.
Qua bạn gái, đối tượng làm quen với Bao Đan Ping là nhân viên sòng bài.
Nhiều lần góp tiền cho Sao Guiping chơi bài nhưng thua liên tục.
Chiều ngày 6 tháng 2 năm 2020, chị này đến chơi nơi ở của Sao Guiping để đòi tiền.
Tại đây hai người đã phát sinh mâu thuẫn, đối tượng đã dùng dây xiết cổ nạn nhân đến chết.
Để che giấu hành vi thì bị cáo đã phân xác nạn nhân giấu vào vali rồi vứt xuống sông Hàn.
Tòa án nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Sao Huy Ping tử hình về tội giết người.
Một đường dây cá độ bóng đá với số tiền cá cược mỗi trận lên tới hơn 200 triệu đồng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an huyện Quảng Sương của tỉnh Thanh Hóa triệt phá, bắt giữ 5 đối tượng.
Cầm đầu đường dây là Lê Thiên Thức, sinh năm 1998, ở khu phố Tân Tú, thị trấn Tân Phong, huyện Quảng Sương.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, dạng sáng ngày 28 tháng 6 năm 2000.
Sau khi kết thúc hai trận đấu thuộc vòng 1/8 giải chung kết Euro giữa Hà Lan Cộng hòa Séc và Bỉ Bồ Đào Nha.
Công an huyện Quảng Sương đã bắt giữ và triệu tập hàng chục đối tượng.
tại cơ quan công an lê thiên thức
Thiên Thức khai nhận từ đầu mùa giải đã câu kết với 11 đối tượng khác trên địa bàn huyện Quảng Xương, thành phố Thanh Hóa.
Và huyện Thường Xuân thiết lập một đường dây đánh bạc với hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Số tiền các đối tượng tham gia cá cược là hơn 200 triệu đồng một trận.
Đến khi bị bắt, bọn chúng đã thu lời bất chính khoảng 1,3 tỷ đồng.
Còn tại An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành cho biết.
Vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Võ Văn Vinh về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Võ Văn Vinh thừa nhận thời gian qua đã lấy trộm 12 cây mai trị giá khoảng 60 triệu đồng.
Trên địa bàn hai huyện Châu Thành và Châu Phú của tỉnh An Giang.
Sau đó vận chuyển đến xã Vĩnh Chánh, huyện Thoại Sơn của tỉnh An Giang tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã thu hồi được 5 cây mai trả cho bị hại, tạm giữ phương tiện của đối tượng.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, nhiều địa phương đã và đang triển khai nhiều biện pháp mạnh.
Để hạn chế dịch bệnh lây lan.
Tối 30 tháng 6 đến rạng sáng ngày 1 tháng 7, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với Trung tâm Y tế thành phố Thủ Dầu Một đã lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Cho hơn 4.000 công nhân người lao động sinh sống tại khu nhà ở xã hội Hòa Lợi.
Thuộc phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Do chủ động triển khai các kịch bản ứng phó nên ngay khi phát hiện ca mắc mới covid mười chín đầu tiên trên địa bàn.
Bình Phước đã khẩn trương khoanh vùng dập dịch.
Ngay trong tối ngày 30 tháng 6, Ủy ban nhân dân huyện Chơn Thành.
Đã quyết định phong tỏa 250 hộ dân với hơn 1.000 dân để truy vết xét nghiệm.
Đến sáng ngày 1 tháng 7, lực lượng chức năng đã lấy mẫu hơn 1.200 mẫu.
Trong đó trên 950 mẫu được lấy trong khu phong tỏa tạm thời để xét nghiệm SARS-CoV-2.
Qua đó xác định được 42 F1 và 185 F2.
Tại Quảng Ngãi, tất cả 81 trường hợp được ghi nhận dương tính với SARS-CoV-2.
Đều ở khu cách ly tập trung và trong khu vực phong tỏa tại xã Phổ Châu.
Và phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ.
Chưa có ca nhiễm ngoài khu vực này.
Trước những phức tạp của dịch bệnh tại điểm nóng phường Phổ Thạnh và xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã nâng cao mức cảnh báo dịch bệnh lên nguy cơ rất cao.
Và yêu cầu gia đình cách ly với gia đình, thôn tổ cách ly với thôn tổ, phường xã cách ly với phường xã.
Đồng thời yêu cầu người dân trong vùng có dịch ở nhà hạn chế tối đa ra ngoài.
Trừ các trường hợp thật sự cần thiết như là mua lương thực, thực phẩm, dược phẩm, hàng hóa và dịch vụ thiết yếu khác.
trước tình hình dịch bệnh covid mười chín vẫn đang có những diễn biến phức tạp
Thì hình thức khám chữa bệnh từ xa đang được tăng cường triển khai tại các bệnh viện.
Điều này không chỉ giúp cho người bệnh tiếp cận được nhiều tiện ích, tiết kiệm chi phí.
Mà còn là phương pháp hiệu quả để hạn chế việc di chuyển, tránh lây lan bệnh tại các bệnh viện.
Từ khi đưa vào vận hành phòng khám.
Từ xa, Bệnh viện 199 Bộ Công an đã thực hiện hàng trăm ca hội chẩn trực tuyến thành công.
Cho những trường hợp bệnh nặng với sự hỗ trợ trao đổi chuyên môn từ các bác sĩ giỏi.
Chuyên gia đầu ngành từ Bệnh viện Trung ương Huế và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Đây là hình thức hiệu quả nhằm hạn chế việc chuyển tuyến, tiết kiệm chi phí.
Tránh di chuyển nhiều địa điểm trong tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Bệnh viện 189 là bệnh viện đầu tiên của khu vực miền Trung có phòng khám từ xa của Hà Nội đặt tại.
Một cơ sở mà đầu tiên của Bệnh viện Y học Hà Nội đã đặt tại miền Trung Tây Nguyên.
Trong thời gian vừa rồi thì bệnh viện 199 cũng đã thành công cái việc này.
Có nghĩa là tất cả những bệnh nhân được khám và với những cái chuyên môn, vì khó khăn về chuyên môn.
Vì cần các chuyên gia đầu ngành về tư vấn cũng như là cái nhu cầu của bệnh nhân.
Thì vì 199 chỉ cần là bật máy gọi điện thoại ra ngoài Hà Nội.
Là sẽ có kết nối ngay trực tiếp và khám bệnh nhân và tư vấn rất là nhanh.
Bên cạnh khám bệnh trực tuyến, Bệnh viện 199 và nhiều cơ sở y tế.
Cũng đã tổ chức chương trình tư vấn bằng hình thức livestream.
Kết nối trực tiếp để người bệnh trao đổi với các y bác sĩ về tình trạng sức khỏe.
Mà không cần phải tới tận nơi.
Đồng thời đối với các trường hợp bệnh nặng lớn tuổi, khó khăn trong việc di chuyển.
Bệnh viện sẽ có đội ngũ khám bệnh tại nhà để hỗ trợ bệnh nhân.
Và hạn chế nguy cơ lây nhiễm khi đến nơi đông người cho những đối tượng này.
Bởi đây thường là những trường hợp có nhiều bệnh nền.
Là nhóm đối tượng có nguy cơ diễn biến xấu nếu mắc Covid-19.
Trong cái tình hình dịch bệnh Covid hiện tại thì có rất là nhiều cái khó khăn.
Ví dụ như là sức khỏe của bác sĩ có đảm bảo để chăm sóc sức khỏe cho bệnh nhân không.
Và mặt khác là khi mà tình hình dịch bệnh ở trong cộng đồng nó diễn biến rất là phức tạp.
Thì bác sĩ đi khám có đảm bảo được an toàn hay không.
Đó là vấn đề rất là lo ngại.
nhưng mà bệnh viện một trăm chín mươi chín
bệnh viện một trăm chín mươi chín
Đã triển khai thứ nhất là làm xét nghiệm cho tất cả các bác sĩ.
Điều dưỡng tham gia thăm khám thường xuyên.
Thứ hai là có tiêm phòng đầy đủ cho các nhân viên y tế.
Để hạn chế tình hình lây nhiễm dịch bệnh.
Bây giờ mà tập trung vào chỗ đông người như bệnh viện.
Thì không ai, nhất là những người già.
Thì đặc biệt là trong cái thời kỳ mà dịch Covid nó đang bùng phát thế này.
Thì là giảm được cái nguy cơ là lây nhiễm.
Cho nên là dịch vụ mà thăm khám tại nhà.
thì đúng là rất là vấn đề rất là vấn đề rất là vấn đề rất là vấn đề
Là tốt và hiệu quả.
Đây được xem là một hình thức khám bệnh khá hiệu quả.
Giải quyết được nhiều vấn đề trong tình hình dịch bệnh căng thẳng.
Và đang được nhiều bệnh viện tại thành phố Đà Nẵng áp dụng.
Triển khai dưới nhiều hình thức.
Mang đến cơ hội tiếp cận nhiều tiện ích cho người dân.
Và góp phần hạn chế nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh Covid-19.
Một số tin tức về an ninh trật tự.
Sáng nay, Công an tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự nghi phạm Huỳnh Thanh Nhàn.
Chú huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về hành vi giết người.
Thông tin ban đầu vào ngày 29 tháng 6.
Người dân phát hiện một người đàn ông đang nằm bất tỉnh trên đường.
Và một xe mô tô nghi là tai nạn giao thông.
Cách nhà máy xử lý rác thải của thị trấn Mỹ Luông.
Huyện Chợ Mới khoảng 300 mét.
Nạn nhân được xác định là ông Hồ Văn Đẹp.
Sinh năm 1965, chú huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã tử vong và bị nhiều vết đâm trên cơ thể.
Kế bên nạn nhân có một con dao.
Nhận được tin báo, công an huyện Chợ Mới.
Đã triển khai lực lượng đến hiện trường xác minh điều tra.
Bắt giữ được Huỳnh Thanh Nhàn.
Khi y đang lẩn trốn tại địa phương.
Qua làm việc ban đầu, nghi phạm Nhàn khai nhận.
Do mâu thuẫn cá nhân nên đã dùng dao.
Đâm chết ông Đẹp.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình.
Đã ra cáo trạng truy tố Nguyễn Xuân Đường.
Sinh năm 1971, chú thành phố Thái Bình.
Nguyễn Thị Dương.
Sinh năm 1980, là vợ Nguyễn Xuân Đường.
Cùng năm đối tượng.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Với số tiền gần 2,5 tỷ đồng.
Của các cơ sở.
Mai táng tại Thái Bình.
Viện kiểm sát nhân dân tỉnh Thái Bình.
Xác định từ tháng 12 năm 2017.
Tới tháng 4 năm 2000.
Khi vợ chồng Đường bị bắt.
Nhóm của Nguyễn Xuân Đường đã chiếm đoạt.
Trên 2 tỷ đồng của 25 cơ sở.
Dịch vụ tang lễ trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Các bị can Ninh Đức Lợi.
Phạm Văn Úy, Nguyễn Khắc Ninh.
Bùi Mạnh Tiến, Quách Việt Cường.
Và Nguyễn Thị Dương.
Được xác định đã có hành vi giúp sức cho Đường.
Thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Lương Trung Thái không biết Việt đường.
Cưỡng đoạt tài sản đã giúp Đường nhận.
Báo ca nên không bị xem xét xử lý.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình.
Truy tố Nguyễn Xuân Đường, Ninh Đức Lợi.
Phạm Văn Úy, Nguyễn Khắc Ninh.
Bùi Mạnh Tiến về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo điểm A khoản 4.
Điều 170 Bộ luật hình sự.
Khung hình phạt từ 12 đến 20 năm tù.
Cùng bị truy tố về tội danh này.
Quách Việt Cường bị truy tố.
Theo điểm A khoản 3 với khung hình phạt.
Từ 7 đến 15 năm tù.
Nguyễn Thị Dương bị truy tố.
Theo điểm D khoản 2 với khung hình phạt.
Từ 3 đến 10 năm tù.
Một đường dây ghi số đề.
Với quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Tại tỉnh Đắk Lắk với tổng số tiền giao dịch trên.
500 tỷ đồng vừa bị công an.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt phá thành công.
mười tám đối tượng trong đường dây
Đã bị tạm giữ để tiếp tục điều tra.
Cầm đầu đường dây số đề này.
Là Nguyễn Anh Tài, 30 tuổi.
Chú phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm.
Lực lượng công an đã thu giữ gần 250 triệu đồng.
Tiền mặt, trên 20 điện thoại di động.
Cùng nhiều tài liệu tang vật liên quan.
Đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu công an đã làm rõ đường dây số đề này.
Hoạt động được khoảng 2 năm.
Với tổng số tiền giao dịch trên 500 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định.
Tạm giữ hình sự 18 đối tượng.
Trong đường dây số đề này để làm rõ.
Về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý các đối tượng có liên quan.
Hơn 20.000 sản phẩm làm đẹp.
Dùng để bôi ngoài da.
Hoặc là được sản xuất dưới dạng viên.
Dạng bột uống trực tiếp.
Có dấu hiệu giả mạo vừa bị đội cảnh sát.
Kinh tế công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Phát hiện và thu giữ.
Tại một xưởng sản xuất trên địa bàn.
Kiểm tra đột xuất một xưởng sản xuất.
Mặt hàng hóa mỹ phẩm có địa chỉ.
Tại thôn Lại Đà, xã Đông Hội, huyện Đông Anh.
Lực lượng chức năng đã.
Phát hiện công nhân đang pha chế.
Đóng gói hàng nghìn sản phẩm.
Có dấu hiệu giả mạo như là kem chống nắng.
Trang điểm, lăn khử mùi cơ thể.
Sản phẩm bảo vệ sức khỏe mang nhãn hiệu Đào Thi.
Thuốc giảm cân, sản phẩm.
Cần tây mật ong, dung dịch vệ sinh.
Cùng nhiều loại vỏ hộp nhãn mát.
Và tem các sản phẩm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh.
Đã ra lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp.
Quyết định tạm giữ và lệnh bắt.
Đối với bốn đối tượng.
Nguyễn Bá Tuấn, Trịnh Xuân Quỳnh, Nguyễn Thị Thêm.
Và Trần Đức Quân về hành vi sản xuất.
Hàng giả là thực phẩm.
Điều đáng nói là ngoài những sản phẩm bôi ngoài da.
Các đối tượng còn trực tiếp sản xuất.
Các loại sản phẩm dạng viên, dạng bột.
Để uống trực tiếp. Vụ án đang được tiếp tục.
Mở rộng điều tra.
Để đảm bảo cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Có hiệu quả, bắt đầu từ ngày hôm nay.
Ngày 1 tháng 7, tất cả các chợ truyền thống.
Trên địa bàn của quận Bình Tân, tp hcm.
Sẽ phải tạm dừng hoạt động 14 ngày.
Tính đến trưa ngày 1 tháng 7.
Quận Bình Tân đã ghi nhận 711 ca nhiễm covid mười chín.
Và là quận có số ca nhiễm.
Cao nhất thành phố Hồ Chí Minh.
Do đó ông Nguyễn Minh Nhật, Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Quận Bình Tân cho biết tạm ngưng chợ truyền thống.
Trên địa bàn 14 ngày.
Trước đó, trong quá trình thực hiện chỉ thị 10 của Ủy ban nhân dân.
Thành phố, các phường nhận thấy một số chợ.
Không đảm bảo an toàn phòng dịch, người dân vẫn còn.
Tập trung đông. Vì vậy quận quyết định.
Cho tiểu thương ngưng bán một thời gian để thực hiện.
Công tác phòng chống dịch. Trước lo ngại.
Nếu dừng tất cả chợ truyền thống, người dân sẽ tập trung.
Về siêu thị, cửa hàng tiện ích đông, khó đảm bảo.
Phòng dịch. Ông Nhật cho rằng trong siêu thị.
Có thể tổ chức phòng dịch tốt hơn.
Người dân nên đặt hàng online, hạn chế tiếp xúc trực tiếp.
Trước đó nhiều chợ truyền thống ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được yêu cầu ngừng hoạt động để phòng dịch.
Đến nay đã có nhiều chợ truyền thống trong thành phố.
Ngưng hoạt động do liên quan ca mắc covid mười chín.
Không đảm bảo phòng dịch.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định.
Về thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm 2021. Theo đó thì học sinh lớp 12.
Ở thành phố sẽ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Theo hai đợt của lịch Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cụ thể đợt 1 thi vào ngày 7 và 8 tháng 7.
Dành cho các thí sinh không ở những nơi.
Bị phong tỏa cách ly, không ở các địa phương.
Có nguy cơ cao hoặc thuộc diện.
Đợt hai dành cho các thí sinh bị ảnh hưởng.
Của dịch Covid 19 không thể dự thi đợt một.
Để chuẩn bị cho kỳ thi này, Sở Giáo dục Đào tạo.
Tp hcm sẽ triển khai các phương án.
An toàn phòng chống dịch, tất cả cán bộ.
Coi thi thí sinh dự thi sẽ được lấy mẫu.
Xét nghiệm và đảm bảo những người tham gia.
Kỳ thi đều phải có kết quả âm tính.
Với Covid 19, phân chia nhóm phòng thi.
Ra vào cổng trước và sau khi thi.
Xác định vị trí giãn cách 1,5.
Tại các nơi đo thân nhiệt và khi ra về.
Học sinh lên thẳng phòng thi.
Một học sinh ngồi một bàn ở mỗi phòng thi.
Thực hiện yêu cầu 5K cho toàn bộ.
Cán bộ, nhân viên và thí sinh.
Yêu cầu khai báo y tế trước khi đi thi.
Đo thân nhiệt ngay tại cổng các điểm thi.
Rửa tay sát khuẩn tại cửa phòng thi.
Khi nộp bài, sau khi đi vệ sinh.
Ra về lệch giờ.
Thưa quý vị, với các quy định mới.
Của luật cư trú có hiệu lực từ ngày hôm nay.
Ngày 1 tháng 7, nhiều giấy tờ.
Liên quan đến việc lưu trú, cư trú.
Của người dân sẽ được bãi bỏ.
Thay vào đó thì người dân được lựa chọn.
Cách thức đăng ký lưu trú, cư trú.
Trực tuyến qua các cổng dịch vụ công.
Thay vì là phải trực tiếp đến cơ quan công an.
Như trước đây, ghi nhận ý kiến của người dân.
Về vấn đề này tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo quy định của luật cư trú và thông tư 55.
Từ ngày 1 tháng 7, lực lượng công an.
Xây dựng cấp mới sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Bằng giấy. Các sổ hộ khẩu, số tạm trú.
Cũ rách hoặc bị mất cũng sẽ không được cấp lại.
Toàn bộ thông tin về hộ khẩu.
Và cư trú của người dân được cập nhật.
Lên cơ sở dữ liệu cư trú, cơ sở dữ liệu.
Quốc gia về dân cư và các cơ sở dữ liệu.
Này cũng chính thức vận hành từ ngày 1 tháng 7.
Bỏ sổ hộ khẩu thì rất là tiện lợi.
và tự nhiên phải cấp trung tâm
Cho người dân rất là nhiều. Thì tôi nghĩ khi đi mà đi chứng.

Khi người dân có thay đổi thông tin về cư trú, đăng ký thường trú, tạm trú, tách nhập hộ khẩu.
Công an sẽ thu hồi số hộ khẩu đã cấp và cập nhật thông tin lên cơ sở dữ liệu.
Công an xã phường thị trấn có trách nhiệm tiếp nhận các thủ tục thông báo lưu trú.
Khai báo tạm vắng, đăng ký thường trú, đăng ký tạm trú, gia hạn tạm trú.
Khai báo thông tin, điều chỉnh thông tin về cư trú, tách hộ khai báo tạm vắng.
Và cập nhật thông tin về cư trú của người dân vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cơ sở dữ liệu về cư trú.
Theo cái luật cư trú mới thì bắt đầu ngày 1 tháng 7 là vận hành, thì khi công dân có những cái thay đổi.
Di biến động về cái thường trú, cư trú, cả về thường trú lẫn tạm trú thì ra công an phường xã thị trấn.
Để khai báo và thực hiện là công an phường xã sẽ tiến hành là đăng ký lưu trú cho công dân.
Tuy nhiên sẽ thu lại cái sổ.
Hộ khẩu thường trú hoặc là cái tạm trú đó và cấp cho công dân một cái giấy xác nhận.
Như vậy thì cái việc đó là chuyển tiếp là từ cái số từ sổ khẩu giấy sang cái là số hóa.
Và quản lý trên cái cơ sở dữ liệu về cư trú.
Tuy nhiên là hiện nay cái sổ hộ khẩu và sổ tạm trú đó nó sẽ duy trì thực hiện cho đến là.
Vẫn có giá trị thực hiện cho đến ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Có nghĩa là những cái trường hợp mà công dân không có thay đổi thì.
Vẫn sử dụng và vẫn được công nhận là theo cái điều 38 của luật cư trú.
Như vậy, số người dân đã có sổ hộ khẩu có thể tiếp tục sử dụng đến hết năm hai nghìn hai mươi.
Còn làm mới hoặc đăng ký tạm trú sẽ được quản lý bằng số hóa trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thẻ căn cước công dân có gắn chip.
Từ ngày 1 tháng 7, người dân có thể làm thẻ căn cước mới tại nơi tạm trú trên phạm vi cả nước.
Chứ không nhất thiết là phải nơi đăng ký thường trú như trước đây.
Khi đó công an sẽ thu hồi lại giấy chứng minh nhân dân cũ.
Mã QR trên thẻ căn cước mới sẽ có đầy đủ thông tin.
Nên người dân không cần phải xuất trình giấy xác nhận số chứng minh cũ khi thực hiện các giao dịch hành chính.
Cũng với quy định mới của luật cư trú có hiệu lực ngày hôm nay.
Thiếu tướng Trần Đức Tài, Phó Giám đốc Công an Tp Hcm đã có buổi kiểm tra việc tổ chức triển khai luật cư trú mới.
Trong ngày đầu tiên tại địa bàn của quận Phú Nhuận.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về buổi làm việc này.
Có mặt tại công an phường 8 quận Phú Nhuận, tp Hcm để làm thủ tục chuyển hộ khẩu về nơi ở mới.
Bà Bùi Thị Kim Chi đã được lực lượng công an phường tiếp và hướng dẫn tận tình về các quy trình và thủ tục mới liên quan đến luật cư trú.
Sau khi hoàn thành các thủ tục, bà Bùi Thị Kim Chi đã thấy rất thoải mái và hài lòng về các hỗ trợ của đội ngũ cán bộ chiến sĩ công an phường.
Bữa nay thủ tục hướng dẫn để mà chuyển hộ khẩu rất nhanh và mọi việc rất là.

Sức tưởng tượng là nó lại có thể gọn nhẹ như vậy. Vậy thì không biết là một cái số cái thay đổi về cải cách hành chính gần đây á, người dân thì mình cảm thấy hài lòng hay mình có cái đánh giá như thế nào? Theo cô thì.
Theo cô thấy như vậy là hay tốt hơn, đỡ phải giấy tờ nhiều.
Đi như vậy người dân sẽ có gọi là vừa không phải tiện, nếu mà bất cứ chỗ nào mình cũng có thể làm được thủ tục thì nó rất là tiện cho dân.
Đối với việc dữ liệu của người dân đã cung cấp cho cơ quan công an, đồng thời qua thẻ căn cước công dân gắn chip.
Hầu hết các loại giấy tờ giấy.
Đã triệt tiêu loại bỏ, thay vào đó là hồ sơ điện tử.
Vì vậy, dù người dân ở bất cứ địa phương nào trong nước đều dễ dàng làm được các thủ tục về cư trú, tạm trú hay thủ tục hành chính một cách nhanh chóng.
Đây là cái lần đầu tiên công an phường thực hiện công tác đăng ký thường trú.
Trước đây thì công tác này là do đội quản lý hành chánh công an quận thực hiện.
Về cái người dân thì đã từ cái hình thức là thủ công sang cũng là thực hiện thủ công.
Và ứng dụng công nghệ thông tin.
Thì người dân có thể là thực hiện đăng ký công tác thường trú, tạm trú, lưu trú trực tiếp tại công an phường hoặc qua là cổng dịch vụ công.
Cái việc mà công tác tuyên truyền để cho người dân mà hiểu biết về cái luật cư trú mới được cập nhật vào trong cái cơ sở dữ liệu dân cư quốc gia.
Thì và cái thẻ, cái mã số định danh mà cơ quan công an sẽ thông báo đối với trường hợp là trẻ em hoặc là đối với trường hợp là đã được thu nhận cái cấp căn cước công dân gắn chip.
Mà chưa được cấp.
Trên cơ sở những cái đó thì cái vấn đề mà tiện ích của người dân thì người dân sẽ thông qua thẻ căn cước để căn cước gắn chip để người ta sẽ kết nối vào những cái thông tin, chẳng hạn những thông tin về liên quan với cá nhân của người dân đó.
Để tránh cái trường hợp là người ta sẽ mang những giấy tờ đi chứng minh nếu như được cơ sở dữ liệu dân cư đã được kết nối và chia sẻ cho các ban ngành trên toàn quốc.
Thứ hai nữa là trong cái thực hiện cái căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Nó sẽ tích hợp nhiều cái dữ liệu vào đây.
Nên là cái việc mà mang nhiều giấy tờ đi nữa thì người dân sẽ không còn thực hiện nữa, mà chỉ thực hiện trên một cái thẻ căn cước công dân có gắn chip để người ta thực hiện cái giao dịch.
Nên cái này là cái tiện ích, người dân thấy được cái tiện lợi của mình để mà người ta sẽ thực hiện cái vấn đề này khi tham gia trong cái công tác mà giao dịch cũng như là công tác cải cách hành chính của chính phủ.
Tiến tới thực hiện cái là công dân số, nền kinh tế số và chính phủ điện tử, chính phủ số.
Do các chứng minh nhân dân và căn cước công dân mã vạch cũng như số hộ khẩu giấy vẫn còn hiệu lực, nên việc làm các thủ tục căn cước công dân gắn chip vẫn sẽ tiếp tục được Công an Thành phố Hồ Chí Minh tuyên truyền vận động đến người dân sớm làm thủ tục để được sử dụng tiện ích, tránh được những phiền hà về mặt thủ tục liên quan đến giấy tờ khi cần làm các thủ tục hành chính cư trú tại các địa phương.
Ngày 1 tháng 7, Tòa án Nhân dân quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Hoài Vương, 27 tuổi, ngụ tại huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ về tội chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày 8 tháng 6, Vương cùng một số người bạn làm chung tại một công ty trên địa bàn huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang tổ chức nhậu.
Đến khoảng 21 h 30 phút cùng ngày, Vương điều khiển xe mô tô đến nhà bạn tại thành phố Cần Thơ để tiếp tục nhậu tiếp.
Khi đi đến chốt kiểm dịch Covid-19 đóng tại ngã ba đường Phạm Hùng và đường Hàng Gòn thuộc khu vực Yên Trung, phường Lê Bình, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Vương cố tình chạy thẳng không rẽ phải vào để kiểm tra y tế nên bị lực lượng tại đây chốt chặn lại.
Phát hiện nam thanh niên này có nồng độ cồn nên cảnh sát giao thông đến xử lý lập biên bản, nhưng bị cáo không chịu ký tên mà còn lấy gạch đá tấn công một đồng chí đang thực hiện nhiệm vụ.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, công an quận Cái Răng, Vương đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình. Riêng bị hại không yêu cầu xử lý hành vi cố ý gây thương tích đối với Vương.
Hội đồng xét xử nhận định bị cáo biết bị hại là người đang thực thi công vụ và bản thân bị cáo đang vi phạm nhưng không chấp hành mà còn dùng công cụ vũ lực hết sức quyết liệt để chống đối, cho thấy ý thức chủ quan cố ý của bị cáo.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt bị cáo Vương 9 tháng tù về tội danh trên.
Rạng sáng ngày 1 tháng 7, người dân đi rẫy phát hiện một người đàn ông tử vong trong tư thế treo cổ trên cây tại vườn điều ở ấp Đồng Tâm, xã Xuân Mỹ, huyện Cẩm Mỹ, Đồng Nai nên đã nhanh chóng báo cáo cơ quan công an.
Nhận được tin báo, công an xã Xuân Mỹ phối hợp công an huyện Cẩm Mỹ, các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh có mặt tại hiện trường lấy thông tin và tiến hành khám nghiệm tử thi, xác minh nhân thân của người xấu số.
Qua xác minh, danh tính nạn nhân được xác định là anh Nguyễn Quốc Bảo, 32 tuổi, ngụ phường Phước Long B, quận 9, tp Hcm.
Tại hiện trường, nạn nhân để lại một bức thư tuyệt mệnh do chán nản không có công việc làm ổn định, một chiếc Honda cũ không có biển số và một ba lô đựng đồ đạc cá nhân.
Hiện vụ việc trên đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.